Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang long trọng tổ chức lễ công bố quyết định và đón nhận bằng công nhận của Thủ tướng Chính phủ về hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2015.
Theo đó, tình hình nông nghiệp, nông dân, nông thôn trên địa bàn thành phố đã có nhiều chuyển biến rất tích cực, rõ nét.
Đó là cơ cấu kinh tế nông nghiệp chuyển dịch đúng định hướng, giá trị sản xuất, thu nhập đời sống người nông dân được cải thiện, chất lượng cuộc sống không ngừng được nâng lên.
Đặc biệt, thu nhập của người dân nông thôn được cải thiện rõ rệt. Qua thống kê đến tháng 11 năm 2000.
Thu nhập bình quân của người dân nông thôn đạt hơn 42 triệu đồng một người một năm, tăng 28 triệu đồng so với năm 2011.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 0,45%, giảm 4,28% so với năm 2011.
Thành phố Châu Đốc có diện tích tự nhiên trên 10.500 ha với hơn 127.000 dân, được chia thành 7 đơn vị hành chính trực thuộc.

Vĩnh Châu và Vĩnh Tế.